Sáng nay ngày 6 tháng 6, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ đã trình bày tờ trình.
Dự án luật thủy sản sửa đổi. Chủ nhiệm Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường trình bày báo cáo thẩm tra dự án luật thủy sản sửa đổi.
Báo cáo của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường cho thấy.
Luật thủy sản được Quốc hội thông qua ngày 26 tháng 11 năm 2003 và có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2004.
Về cơ bản đã tạo hành lang pháp lý quan trọng để điều chỉnh các quan hệ xã hội trong lĩnh vực thủy sản.
Nhờ đó, ngành thủy sản đã dần chuyển dịch từ nghề cá nhân dân sang nghề cá thương mại.
Đóng góp lớn vào tăng trưởng nông nghiệp cũng như nâng cao giá trị kim ngạch xuất khẩu của nông sản Việt Nam.
Xuất khẩu thủy sản từ 2,2 tỷ usd năm 2003 lên 7,16 tỷ usd.
Năm 2016. Những điểm mới của dự án luật thủy sản.
Quy định về tổ chức cộng đồng quản lý hoạt động thủy sản tại điều 11.
Quy định này nhằm tạo cơ sở pháp lý cho việc tham gia quản lý khai thác và bảo vệ nguồn lợi thủy sản của cộng đồng ngư dân.
Là giải pháp nâng cao ý thức trách nhiệm của cộng đồng ngư dân, giảm thiểu hoạt động khai thác nguồn lợi.
Mang tính hủy diệt và tránh được xung đột trong và ngoài cộng đồng và phù hợp với nguyện vọng của cộng đồng ngư dân.
Nhất trí với tờ trình của Chính phủ, Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường nhấn mạnh thêm một số vấn đề.
Và đề nghị ban soạn thảo tiếp tục rà soát các nội dung có liên quan của dự thảo luật để xử lý việc trùng lắp.
Trồng chéo mâu thuẫn không hợp lý nhằm bảo đảm tính thống nhất và tính khả thi của dự án luật.
Phù hợp với đường lối chính sách phát triển ngành thủy sản và các quy định của Hiến pháp năm 2013.
Đề nghị có một chương riêng về quản lý nhà nước trong hoạt động thủy sản.
Làm rõ vai trò, trách nhiệm của quản lý nhà nước đối với hoạt động quản lý của cộng đồng.
Bên cạnh đó cũng còn có một số ý kiến cho rằng mô hình đồng quản lý chưa thực sự thành công.
Và hiệu quả mới chỉ thực hiện mang tính thí điểm.
Do vậy, cần phải cân nhắc kỹ lưỡng khi xem xét đưa nội dung này vào dự thảo luật.
Tại phiên làm việc ngày mai, mùng 7 tháng 6, các đại biểu sẽ tiếp tục thảo luận tại tổ về dự án luật thủy sản sửa đổi.